Sáng ngày 16 tháng 11, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ kỷ niệm 38 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Và tuyên dương các gương điển hình ngành giáo dục và đào tạo năm hai nghìn.
Năm 2020 là một năm đặc biệt với ngành giáo dục thành phố.
Do tác động của dịch Covid-19, ngành giáo dục đã kịp thời thích nghi.
Tổ chức các lớp học trực tuyến bổ trợ kiến thức cho các em trong thời gian nghỉ học.
Đồng thời có những phương pháp đổi mới cách dạy trong việc thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thành phố mong muốn mỗi thầy cô giáo tiếp tục phấn đấu là tấm gương đạo đức, tự học và sáng tạo.
Truyền cảm hứng, đam mê, tinh thần tự học cho các thế hệ học trò, giúp các em tiếp cận nền giáo dục tiên tiến.
Từ đó hình thành nguồn nhân lực có chất lượng cao gắn với những nhu cầu đặc thù của thành phố.
Tại buổi lễ, hơn 70 tập thể và 131 nhà giáo được vinh danh, khen thưởng vì sự nghiệp giáo dục.